Vào sáng nay, Bộ Y tế cho biết trong 12 giờ qua, cả nước có 92 ca mắc mới COVID-19 tại 4 tỉnh, thành phố.
Trong đó có một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại thành phố Hồ Chí Minh, 91 ca được ghi nhận trong nước.
Nhiều nhất vẫn là Bắc Giang với 61 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 19, Bắc Ninh 9, Hà Tĩnh 2.
Trong đó 90 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 9.657 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.647 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là 8.
Ca, trong đó có 1.765 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.